Dùng súng bắn nhau để trả thù, hành vi manh động liều lĩnh ngay giữa nội thành thành phố Quy Nhơn giữa ban ngày khiến cho nhiều người dân hoảng loạn.
Ngay sau khi nhận được tin báo của người dân về vụ việc, Công an tỉnh Bình Định đã nhanh chóng điều tra, bắt giữ các đối tượng manh động, ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Sáng 28 tháng 2 đã xảy ra một vụ nổ súng tại khu vực ngã tư giao nhau giữa đường Trần Hưng Đạo và đường Phan Đình Phùng thuộc phường Lê Hồng Phong, thành phố Quy Nhơn.
Theo người dân, thời điểm trên có hai người đi trên một xe máy, dùng một vật giống khẩu súng bắn về phía một người đi xe máy khác.
Vụ việc tuy không gây thiệt hại về người nhưng đã khiến người dân xung quanh hoảng sợ vì hành vi manh động và liều lĩnh của các đối tượng.
Phân tích các cái dữ liệu, các cái tình hình là đến khoảng 11 giờ 30 phút chúng tôi xác định được các cái đối tượng tham gia cái vụ bánh này. Chúng tôi đã quyết liệt để truy tìm các cái đối tượng và trong cái thời gian sớm nhất là chúng tôi đã triệu tập và tổ chức công tác đấu tranh để bắt giữ ba cái đối tượng này.
Sau gần 10 giờ gây ra vụ nổ súng, ba đối tượng đã bị cơ quan công an bắt giữ gồm Nguyễn Duy Khương sinh năm 1988, Nguyễn Thành Quý sinh năm 1996, cùng trú tại huyện Tuy Phước và Trần Công Sĩ sinh năm 1992, trú thành phố Quy Nhơn.
Theo kết quả điều tra.
Quý trực tiếp chở Khương ngồi phía sau xe máy để Khương dùng súng bắn trả thù Trần Công Sĩ do có mâu thuẫn trước đó.
Đối tượng Sĩ sau đó dùng súng bắn trả. Khương và Sĩ là hai đối tượng đã có nhiều tiền án và nghiện ma túy.